Trước dự báo về cơn bão số 4 sẽ ảnh hưởng tới đất liền, đặc biệt là các tỉnh từ Nghệ An, Quảng Bình.
Và nguy cơ mưa to ngập lụt tại các tỉnh từ Quảng Ninh đến Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Và các ngành chức năng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều phương án nhằm bảo đảm cho tàu thuyền.
Và ngư dân về nơi trú ẩn an toàn.
Ứng phó với ảnh hưởng của cơn bão số 4, tên quốc tế là Podul, Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với Ban Quản lý Âu thuyền và Cảng cá Thọ Quang cùng các ngành chức năng trên địa bàn Đà Nẵng.
Đã chủ động triển khai các phương án phòng chống thiên tai, thông báo, kêu gọi tàu thuyền của ngư dân.
đánh bắt trên biển nhanh chóng di chuyển vào nơi trú ẩn an toàn, đồng thời đôn đốc công tác kiểm tra an toàn hồ đập.
Hệ thống đê thủy lợi cũng như chằng chống nhà cửa nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do ảnh hưởng của bão Podul gây ra. Trong cái mùa mưa bão này thì luôn luôn có cái phương án, chúng tôi luôn luôn có phương án phòng chống bão lụt và khi có tình huống xảy ra là sẵn sàng lên.
Theo Ban Quản lý Âu thuyền và Cảng cá Thọ Quang, tại thành phố Đà Nẵng hiện đã có 100 chiếc tàu cập cảng tránh bão.
Số còn lại đang trên đường trở về tránh trú.
Các lực lượng biên phòng của thành phố liên tục cập nhật thông tin trao đổi qua lại cho ngư dân.
qua điện đàm, đồng thời phối hợp sắp xếp vị trí cho tàu thuyền neo đậu. Công tác phòng chống lụt bão tại đơn vị thì cái này cũng là một nhiệm vụ chính trị hàng đầu của đơn vị. Hiện nay trong khu vực là có 32 cái phao bù để cho tàu neo đậu và 70 cái trụ neo xung quanh cái khu vực để cho tàu thuyền neo đậu khi mà có tránh lụt bão. Thì hàng năm đơn vị vẫn xây dựng cái phương án phòng chống lụt bão và các cái kịch bản. Phòng.
đồng thời phối hợp sắp xếp vị trí cho tàu thuyền neo đậu